Theo đúng dự kiến, Tòa án Quân sự Quân khu 7 đã mở phiên xét xử Đinh Ngọc Hệ, tức Út Trọc.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn cùng các đồng phạm về ba tội danh lợi dụng chức vụ, quyền hạn.
Trong thi hành công vụ, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án này, bị cáo Đinh Ngọc Hệ bị truy tố và đưa ra xét xử về hai tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Ba đồng phạm khác cùng bị đưa ra xét xử về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Trần Xuân Sơn, nguyên giám đốc chi nhánh tại Bình Dương của Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Trần Văn Lâm, nguyên Tổng Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Đầu tư Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Bùi Văn Tiệp, nguyên sư đoàn trưởng Sư đoàn 367, Quân chủng Phòng không Không quân.
Riêng Đại tá Phùng Danh Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn.
Bộ Quốc phòng bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự, trong thời gian từ năm 2011 đến 2015.
Lợi dụng danh nghĩa là người đại diện phần góp vốn của Tổng công ty Thái Sơn tại Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn.
Bộ Quốc phòng, đồng thời lợi dụng chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Đinh Ngọc Hệ.
Đã báo cáo không trung thực về hoạt động của công ty, mạo nhận chức năng, nhiệm vụ phục vụ kinh tế quốc phòng.
Để xin được thi công các dự án công trình trọng điểm quốc gia.
Ngoài ra, bị cáo Hệ bị phát hiện mua một bảng điểm và một bằng tốt nghiệp Đại học Kinh tế Quốc dân giả.
Đưa vào hồ sơ để phục vụ việc được nâng lương, chuyển nhóm lương, bổ nhiệm phong quân hàm.
Bị cáo Đinh Ngọc Hệ và đồng phạm đã thế chấp cho thuê xe biển quân sự, biển xanh 80A.
Cấu kết hợp thức hóa xăng kém chất lượng.
Trong phần xét hỏi hôm nay, sau khi nghe các bị cáo thừa nhận hành vi sai trái theo cáo trạng.
Đều do Đinh Ngọc Hệ chỉ đạo họ thực hiện.
Bị cáo Đinh Ngọc Hệ khẳng định những lời khai này là không có căn cứ và hoàn toàn vu khống.
Việc mua và sử dụng bằng cấp giả là do dân trí thấp.
Cũng trong sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Tức Vũ Nhôm, sinh năm 1975, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Theo quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cuối giờ chiều, Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên bố 9 năm tù với Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước, bị cáo Phan Hữu Tuấn, nguyên Tổng cục Phó Tổng cục Tình báo.
Bộ Công an lĩnh 7 năm tù và bị cáo Nguyễn Hữu Bách, cán bộ Bộ Công an, 6 năm tù.